Tịch thu thiết bị phát sóng, cắt kênh ra khỏi danh sách phát sóng, cũng như chặn các trang web của Al Jazeera.
Al Jazeera là kênh được chính phủ Qatar tài trợ, chuyên đưa tin về tình hình khu vực.
Hồi tháng trước, Quốc hội Israel đã thông qua luật cho phép tạm thời đóng cửa văn phòng đại diện của các đài truyền hình nước ngoài ở nước này.
Được cho là mối đe dọa đối với an ninh quốc gia.
Phía Al Jazeera đã bác bỏ cáo buộc. Trưởng văn phòng đại diện của kênh cho rằng quyết định trên mang tính chính trị.
Và gây phương hại đến hoạt động đưa tin của cơ quan báo chí này.
Những người biểu tình phản đối chiến dịch tấn công của Israel tại dải Gaza đã cắm trại trong khuôn viên các trường đại học của Mỹ.
Kêu gọi các trường cắt đứt quan hệ tài chính với Israel và thúc đẩy một lệnh ngừng bắn.
Đụng độ đã xảy ra ở một số nơi buộc cảnh sát phải bắt hàng trăm người biểu tình và dỡ bỏ các khu lều trại.
Tại các đại học Columbia, Virginia.
Vào sáng sớm ngày 5 tháng 5 theo giờ Mỹ, cảnh sát Los Angeles đã bắt đầu dỡ bỏ lều trại.
Để giải tán người biểu tình Palestine tập trung trong khuôn viên Đại học Southern California.
Trước đó, qua mạng xã hội X, cảnh sát đã yêu cầu tất cả mọi người rời khỏi khu vực nói trên, nếu không sẽ bị bắt giữ.
Tờ Los Angeles và các hãng truyền thông khác tại địa phương cho biết.
Cảnh sát được trang bị hơi cay đã tiến vào giải tán khu vực lều trại nói trên từ 5 giờ sáng ngày 5 tháng 5.
Hiện chưa rõ đã diễn ra vụ bắt giữ nào hay chưa.
Người phát ngôn của lực lượng cảnh sát cũng không cung cấp thêm thông tin chi tiết.
Vào tháng trước, cảnh sát Los Angeles đã bắt giữ 93 người trong khuôn viên Đại học Southern California.
Sau khi dỡ bỏ lều trại ở khu vực này.
Và chiều qua theo giờ Paris, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đến Pháp bắt đầu chuyến công du.
Cấp nhà nước tới Pháp, Serbia và Hungary.
Thương mại, đầu tư và những vấn đề liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine.
Được cho là chủ đề chính trong các cuộc thảo luận nhân chuyến công du lần này của nhà lãnh đạo Trung Quốc.
đây là chuyến thăm các nhà nước
đây là chuyến thăm các nhà nước
Nhà nước thứ hai của ông Tập Cận Bình đến Pháp sau 5 năm.
Đúng vào dịp kỷ niệm 60 năm hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Theo kế hoạch, hôm nay tại Paris, Chủ tịch Trung Quốc và Tổng thống nước chủ nhà Emmanuel Macron.
Sẽ có cuộc hội đàm với Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen.
Tại Serbia và Hungary, Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ hội đàm với Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić.
Tổng thống Hungary Tamas Sulyok và Thủ tướng Viktor Orbán.
Ba quốc gia châu Âu này đều có quan hệ ổn định với Trung Quốc.
Theo đánh giá của giới chuyên gia.
Trong số này có quốc gia là nước lớn ở Tây Âu, có quốc gia là đại diện ở Đông Âu.
Và cũng có nước nằm trong Liên minh châu Âu EU cũng như ngoài EU.
Do đó, chuyến thăm thể hiện sự trọng thị của Trung Quốc đối với châu Âu.
Kết quả thực chất của chuyến thăm sẽ không chỉ thúc đẩy hợp tác giữa Trung Quốc với Pháp.
Serbia và Hungary, mà còn có ý nghĩa lớn đối với sự phát triển của quan hệ Trung Quốc, Liên minh châu Âu.
Cũng trong ngày hôm qua tại Quảng trường Đỏ ở thủ đô Moscow của Nga.
Đã diễn ra buổi tổng duyệt cuối cùng cho lễ duyệt binh nhân kỷ niệm 79 năm ngày chiến thắng phát xít.
Trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại, mùng 9 tháng 5 năm 1945, mùng 9 tháng 5 năm 2024.
Theo thông tin từ Bộ Quốc phòng Nga, hoạt động duyệt binh kỷ niệm 79 năm chiến thắng phát xít.
Sẽ được tổ chức tại hơn 20 thành phố với sự tham gia của hơn 50.000 người.
Cùng khoảng 1.000 phương tiện và khí tải quân sự.
Riêng tại thủ đô Moscow sẽ có 9.000 binh sĩ tham gia duyệt binh trên quảng trường đỏ.
Hai phi đội bay và 75 phương tiện chiến đấu mặt đất.
Đặc biệt, cuộc duyệt binh năm nay sẽ có sự tham gia của những người phục vụ trong chiến dịch quân sự đặc biệt.
Nhiều nhà lãnh đạo nước ngoài đã xác nhận có mặt tại sự kiện.
Với nhiều người dân Nga, lễ duyệt binh ngày chiến thắng mùng 9 tháng 5 luôn là sự kiện rất được mong đợi.
Đây được coi là niềm tự hào lịch sử, là biểu tượng sức mạnh đoàn kết và chiến thắng của nước Nga.
Cử tri Panama ngày hôm qua đã tiến hành bỏ phiếu trong cuộc bầu cử tổng thống nhiệm kỳ.
Với sự tham gia của 8 ứng cử viên. Các điểm bỏ phiếu bắt đầu mở cửa từ 7 giờ sáng và đóng cửa vào lúc 4 giờ chiều cùng ngày theo giờ địa phương.
Tức là 4 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Và quy trình kiểm phiếu tại hơn 7.000 điểm bỏ phiếu ở Panama cũng đã bắt đầu.
Ngoài chức vụ tổng thống, khoảng 3 triệu cử tri của Panama cũng sẽ bầu chọn 20 nghị sĩ tại Nghị viện Trung Mỹ.
Nghị sĩ quốc hội, 81 thị trưởng và các hội đồng địa phương.
Theo kết quả thăm dò dư luận mới nhất.
Ông Jose Raúl Mulino tiếp tục thế dẫn đầu của cựu Tổng thống Martinelli với tỷ lệ người ủng hộ trung bình từ 31 đến 35%.
Luật pháp Panama không cho phép Tổng thống đương nhiệm được tranh cử nhiệm kỳ lần thứ hai liên tiếp.
Nhưng cho phép các cựu tổng thống khác chưa cầm quyền tới 2 năm nhiệm kỳ được tham gia tranh cử.
Các trường học tại Bangladesh đã mở cửa trở lại vào ngày 5 tháng 5 với các lớp học diễn ra cả trong những ngày cuối tuần.
Sau thời gian phải đóng cửa do nhiệt độ vượt quá ngưỡng là 40 độ C.
Đợt nắng nóng khắc nghiệt nhất trong 7 thập niên trở lại đây.
Theo lịch của người Hồi giáo thì Chủ nhật đến thứ Năm hàng tuần là ngày làm việc. Psychology emu huun sansoonoomaitsi.
Thông báo của Bộ Giáo dục Bangladesh cho biết học sinh sẽ đến trường cả trong ngày thứ Bảy.
Cho đến khi có thông báo tiếp theo, thậm chí là không loại trừ khả năng đi học cả ngày thứ Sáu nếu cần thiết để hoàn tất chương trình học.
Quyết định này được các bậc phụ huynh ủng hộ trong bối cảnh đây đang là thời gian diễn ra các kỳ thi cuối năm học.
Và các em học sinh không muốn phải học ở nhà.
Số liệu của Liên Hợp Quốc cho biết.
Khoảng 1 phần 3 trẻ em ở Bangladesh, tương đương với gần 20 triệu em, đang hàng ngày phải chịu đựng trực tiếp tình trạng nắng nóng nghiêm trọng kéo dài.
Và thường xuyên do biến đổi khí hậu gây ra.
Bộ Nội vụ Hàn Quốc mới đây xác nhận hơn 1.000 tài liệu dân sự ở nước này đã bị phân phối nhầm trên cổng dịch vụ công điện tử của chính phủ hồi tháng trước.
Và làm rò rỉ nhiều thông tin cá nhân quan trọng.
Số tài liệu trên bao gồm 587 giấy chứng nhận nộp thuế doanh nghiệp.

Cùng với một số giấy tờ khác.
Những tài liệu này được chuyển không đúng địa chỉ.
Qua đó làm lộ các thông tin cá nhân nhạy cảm như là tên tuổi, địa chỉ và số đăng ký cư trú.
Nguyên nhân vụ việc được cho là do lỗi của nhà phát triển hệ thống cổng dịch vụ công điện tử.
Hiện cổng dịch vụ này đã hoạt động trở lại bình thường và tất cả các tài liệu phân phối nhầm đã bị xóa bỏ.
Các trường hợp bị lộ thông tin cũng được thông báo qua điện thoại hoặc là thư.
Sự cố cũng được báo cáo lên Ủy ban Bảo vệ Thông tin Cá nhân Hàn Quốc theo quy định.
Tuy nhiên, chưa thể xác định chi tiết về mức độ rò rỉ cho tới khi kết quả điều tra được công bố.
Thưa quý vị, dưới góc độ tâm lý học, quá trình tái hòa nhập cộng đồng của những người đã chấp hành.
Xong hình phạt tù chịu sự chi phối của nhiều yếu tố.
Như nhân cách của người đã chấp hành xong hình phạt tù, môi trường trại giam và thời gian họ thi hành án.
Cũng như thái độ của mọi người xung quanh nơi họ trở về.
Việc cộng đồng giúp đỡ và tạo điều kiện cho những người đã từng lầm lỗi.
Chính là cách giúp họ xây dựng một cuộc sống bình thường và trở thành những công dân có ích cho xã hội.
Nhưng thực tế, quá trình này luôn là một thách thức và câu chuyện sau đây tại Mỹ.
Cũng sẽ khép lại bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Javis đã mỉm cười khi bác sĩ điều trị cho chị trong nhiều năm qua nói rằng.
Chị sẽ ổn và có thể sẵn sàng bước ra thế giới bên ngoài.
Sau khi tôi có con gái, tôi đã nghiện thuốc phiện, tôi đã sử dụng rất nhiều thuốc giảm đau.
Và khi tôi không thể dùng thuốc giảm đau, tôi đã chuyển sang dùng heroin.
Chị đã vượt qua tất cả các điều kiện trong suốt gần 10 năm ngồi tù.
Điều trị lạm dụng chất gây nghiện, phát triển chuyên môn, thậm chí lấy được bằng cao đẳng.

Tôi đã trở thành con người mà tôi mong muốn. Tôi luôn cố gắng để trở thành con người này.
Và tôi chỉ lo rằng khi ra ngoài, tôi sẽ không thể được như con người ở đây.
Chị Javis, 32 tuổi, nằm trong diện tù nhân tăng nhanh nhất nước Mỹ.
Đó là nhóm tù nhân nữ, là một trong hơn 190.000 phụ nữ đang chịu án phạt tù tại Mỹ.
Vào năm 2015, Jarvis đã bị kết tội cướp và ngộ sát.
Sau khi ra tù, chị Javis đã có việc làm.
Đồng thời theo học tại Đại học bang Ohio để lấy bằng về công tác xã hội.
Và gần đây chị đã được trao toàn quyền nuôi con gái lớn trong số hai cô con gái của chị.
Bắt đầu lại cuộc đời không giống như một sự bùng nổ.
Bắt đầu lại cuộc đời là sự kết hợp của tất cả những điều nhỏ nhặt mà mọi người làm để giúp đỡ bạn.
Nhưng mong muốn được ở bên các con nhiều hơn đã khiến chị vi phạm các điều khoản khi được trả tự do.
Chị chuyển đến ở với con trong một căn hộ bên ngoài khu nhà.
Mà các tù nhân phải sống.
Trong thời kỳ chuyển tiếp và lại bị tước quyền nuôi con.
Giờ đây, Jarvis đã nhận thấy mọi thứ cần phải tuân thủ pháp luật.
Mặc dù không mong đợi con sẽ được quay lại cuộc sống với mình.
Nhưng chị đang nỗ lực để giành quyền nuôi con chung với bố của đứa trẻ.
Theo báo cáo của một tổ chức nghiên cứu tù nhân.
Ở Mỹ, số lượng tù nhân nữ đang tăng hơn 500% từ năm 1980 đến năm 2000.
Cao hơn gấp đôi tốc độ tăng của số lượng tù nhân nam.
Sự gia tăng mạnh này một phần là do trong vài thập kỷ qua.
Nhiều bang đã thực hiện tăng các hình phạt và mức án tối thiểu bắt buộc.
Đối với tội tàng trữ và buôn bán ma túy.
Trong báo cáo năm 2023, khoảng 25% phụ nữ đang phải ngồi tù vì các tội liên quan đến ma túy.